Cần theo dõi chặt chẽ các ca bệnh, côn trùng trung gian truyền bệnh nhằm kịp thời có biện pháp đẩy lùi triệt để các ổ dịch phát sinh trong vòng 48 giờ.
Đây là yêu cầu vừa được Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thông báo cho Sở Y tế thành phố trong công tác phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết trước tình hình lượng bệnh nhân ghi nhận mắc bệnh đang có chiều hướng tăng cao.
Thành phố yêu cầu đánh giá nguy cơ bùng phát lây lan của dịch để triển khai nhanh các chiến dịch diệt loang quăng, phun hóa chất diệt muỗi trên diện rộng.
Thành phố cũng chỉ đạo huy động các lực lượng đoàn viên thanh niên, học sinh, giáo viên, dân quân cùng tham gia tổ chức tổng vệ sinh môi trường, diệt muỗi, diệt lăng quăng tại gia đình, khu dân cư, cơ quan xí nghiệp, trường học, kho bãi, không để ứ đọng nước, loại bỏ các vật chứa nguy cơ phát sinh loang quăng, muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết.
Bảy tháng đầu năm, thành phố đã ghi nhận 31.787 ca sốt xuất huyết, tăng 160% so với cùng kỳ năm 2000.